Hội nghị lần thứ hai Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 11 đã khai mạc.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị.
Về báo cáo kinh tế văn hóa xã hội năm 2020, phương hướng năm hai nghìn hai mươi.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên cho rằng, năm 2020 là năm cuối để triển khai.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 10 là năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Bí thư Thành ủy thành phố Nguyễn Văn Nên đề nghị các đại biểu cần nghiên cứu để bàn trao đổi thêm.
Làm rõ kết quả đã đạt được, nguyên nhân, hạn chế còn tồn tại.
Đi sâu phân tích chỉ tiêu nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm hai.
Chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố.
Với 7 nhóm giải pháp trọng tâm.
Đặc biệt, sự lãnh đạo chỉ đạo điều hành của Ban Thường vụ, Thường trực.
Của Ban Cán sự Đảng của Đảng Đoàn kết thành phố là nhân tố quan trọng để quyết định thành công.